các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an huyện Tam Đường đang tiếp tục xác minh, xử lý nhóm du khách 22 người có hành vi đốt pháo hoa trong rừng phòng hộ nguyên sinh, đường lên đỉnh Putaleng, thuộc địa bàn huyện Tam Đường.
Trước đó ngày 19 tháng 3, mạng xã hội lan truyền clip ghi lại hình ảnh một nhóm người có hoạt động đốt pháo bông que.
Sau đó, đốt pháo hoa có quả sáng bắn lên độ cao khoảng 10 mét tại một khu lán trong rừng được cho là trong khu rừng phòng hộ nguyên sinh thuộc địa bàn huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Sau khi nắm được thông tin, công an tỉnh đã chỉ đạo xác minh làm rõ.
Kết quả ban đầu xác định, ngày 16 tháng 3, một nhóm 22 người đã tự liên hệ với ba người khuân vác đồ porter cùng cư trú tại xã Tả Lèng, huyện Tam Đường, Lai Châu để thuê vác đồ và hướng dẫn leo núi từ xã Tả Lèng lên đỉnh núi Putaleng ngắm hoa đỗ quyên, rồi xuống núi về bản Phô, xã Hồ Thầu.
Đêm 16 tháng 3, nhóm người này nghỉ tại lán giữa rừng do các porter dựng lên từ trước và tổ chức sinh nhật cho một thành viên trong đoàn.
Tại đây, nhóm người này đã đốt pháo bông que và pháo hoa có quả sáng được bắn lên với độ cao khoảng 10 mét.
Sự việc này đã được anh Vũ Đức Tâm ở thành phố Lai Châu trong đoàn leo núi khác ngăn cản nhưng không được.
Do quá bức xúc, anh Tâm đã quay lại video rồi đăng tải lên hội nhóm đam mê leo núi để phản đối, gây xôn xao dư luận cộng đồng mạng.
Theo anh Tâm, khu vực này là lán nghỉ của các đoàn leo núi Putaleng, Tả Liên Sơn, phần lớn đang trên đường chinh phục đỉnh Putaleng.
Anh Tâm lo ngại bao quanh khu vực là rừng già đang trong mùa khô, tầng rụng lá nhiều, nếu xảy ra hỏa hoạn, hàng trăm người leo núi sẽ gặp nguy hiểm.
Kết thúc chuyến leo núi, chiều ngày 17 tháng 3, đoàn người nói trên đã rời khỏi địa bàn tỉnh Lai Châu.
Quá trình leo núi, nhóm người hướng dẫn và 22 người khách không báo cáo chính quyền và công an cơ sở.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tam Đường phối hợp với các đơn vị liên quan tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định.
Theo đa số cư dân mạng, việc nhóm người nêu trên.
Đốt pháo hoa trong rừng phòng hộ, mùa hanh khô, có nguy cơ rất cao xảy ra cháy khu rừng nguyên sinh Putaleng là rừng phòng hộ.
Cảnh quan quý giá của tỉnh Lai Châu cần được bảo tồn, bảo vệ đặc biệt.
Hành vi thiếu ý thức này còn gây nguy hiểm đến tính mạng của người dân, phải được lên án, ngăn chặn, xử lý nghiêm khắc.
Để chủ động phòng ngừa với những sự việc tương tự và đảm bảo an ninh, an toàn cho nhân dân, Công an tỉnh Lai Châu khuyến nghị.
Các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch chấp hành tốt các quy định của pháp luật về du lịch và pháp luật liên quan.
Người dân làm nghề vận chuyển đồ cho du khách du lịch leo núi mạo hiểm nên tự trang bị kiến thức, kỹ năng hành nghề theo quy định.
Tuân thủ và phổ biến cho du khách thực hiện khai báo tạm trú, phòng chống cháy nổ, đảm bảo vệ sinh môi trường, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đặc biệt, cần chủ động ngăn chặn kịp thời, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng đốt pháo hoa trên rừng.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam, người dân chỉ được đốt pháo hoa do nhà máy Z21 Bộ Quốc phòng sản xuất.
Khi sử dụng pháo, phải tuân theo hướng dẫn, đặt ở nơi bằng phẳng, rộng, cách xa những vật liệu dễ bắt cháy tối thiểu từ 4 đến 5 mét, khoảng cách an toàn nhất là 10 mét.
Không sử dụng pháo hoa gần nơi có các chất dễ cháy nổ.
Thưa quý vị, những năm gần đây, du lịch sinh thái tại Việt Nam đang dần trở thành xu hướng được nhiều du khách quan tâm và chọn lựa.
Nhất là thời tiết nắng nóng, các khu du lịch sinh thái thu hút đông đảo người đến nghỉ dưỡng, vui chơi leo núi.
Tuy nhiên, điều này không tránh khỏi dẫn đến hiểm họa vì cháy rừng nếu du khách bất cẩn trong việc nhóm lửa, vứt tàn thuốc bừa bãi hoặc đốt pháo hoa.
Trước vụ nhóm du khách đốt pháo hoa, ngày 5 tháng 3, Lai Châu đã xảy ra cháy rừng tại 5 điểm thuộc bản Nà Ún và Nà Sẳng, cháy lan từ xã Mường Mít, huyện Than Uyên, do gió khô nóng thổi mạnh.
Điều này cho thấy nguy cơ cháy rừng tại khu vực hiện nay rất cao. Do đó, người dân không thể lơ là, chủ quan vì những hành động trên rất dễ dẫn đến cháy rừng.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lai Châu cho biết, hiện các tour trải nghiệm leo núi thường được tổ chức tự phát, thiếu sự quản lý giám sát.
Sở sẽ sớm ban hành quy định lựa chọn các đơn vị đảm bảo điều kiện, tiêu chuẩn để tổ chức các tour leo núi thay vì để tự phát.
Theo dự báo nguy cơ cháy rừng ở nhiều khu vực trên cả nước.
Ở khu vực Tây Bắc Bộ và Tây Nguyên, Nam Bộ tiếp tục có nguy cơ xảy ra cháy rừng do nhiều ngày không mưa, độ ẩm thấp.
Các tỉnh thành phía Nam sẽ có liên tục có các đợt nắng nóng từ nay đến tháng 5 với mức độ gay gắt. Các cánh rừng khô rất dễ xảy ra cháy.
Nằm cách trung tâm thành phố Đà Nẵng khoảng 7 km về phía đông bắc, bán đảo Sơn Trà có hàng chục điểm tham quan du lịch tuyệt đẹp như chùa Linh Ứng, cây đa ngàn năm, đỉnh Bàn Cờ, bãi Bụt.
Đây là điểm đến lý tưởng cho du khách, đặc biệt là dân phượt.
Tuy nhiên, do không kiểm soát được lượng người lên xuống nên bán đảo Sơn Trà đang có nguy cơ bị rác du lịch bủa vây.
Không chỉ xả rác, nhiều nhóm du khách còn dùng lửa nướng đồ ăn ngay cả những lúc trời nắng nóng, khiến nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Còn nhớ cách đây 4 năm là vụ cháy vào đêm ngày 10 tháng 6 năm 2019. Đám cháy bùng phát gần trạm biên phòng Bãi Bắc, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động.
Xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp cùng với lực lượng biên phòng để dập lửa.
Hơn 2 tiếng đồng hồ, vụ cháy mới được dập tắt.
Vụ cháy lan xảy ra trên diện rộng khoảng hơn 2 m hai.
Rất may là khu vực cháy chủ yếu là dây leo bìm bịp nên không gây ra thiệt hại lớn.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng cũng phát hiện một số song nồi có thể là của du khách đã đi dã ngoại, tổ chức nấu nướng nên gây ra vụ cháy.
Theo Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng cho hay, thời gian qua, lượng du khách đến bán đảo Sơn Trà ngày càng tăng lên.
Chính vì vậy, Sơn Trà có nguy cơ đối diện với vấn đề rác thải và nguy cơ cháy rừng ở khu vực này rất cao.
Vấn đề rác thải trên Sơn Trà đã dần được khắc phục trong thời gian qua.
Tuy nhiên, hiện hữu một vấn đề khác là nguy cơ cháy rừng.
Mặc dù phần lớn du khách có ý thức bảo vệ môi trường và phòng chống cháy nổ.
Nhưng việc cháy rừng rất dễ xảy ra nếu người dân và du khách vứt tàn thuốc hoặc dã ngoại và tổ chức nấu nướng bừa bãi trên khu vực bán đảo.
Ban quản lý cũng đã cắm bảng tuyên truyền đến người dân và du khách khi lên Sơn Trà về các vấn đề như xả rác, hạn chế đi xe tay ga lên Sơn Trà, phòng chống cháy rừng.
Bên cạnh đó, tổ chức phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân và du khách khi đến Sơn Trà.
Có ý thức bảo vệ môi trường, tránh làm ảnh hưởng đến cảnh quan nơi đây.
Cục Kiểm lâm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra cảnh báo.
Mùa khô hạn vẫn đang diễn biến khốc liệt.
Nhiều nơi đã nhiều tháng nay chưa hề có mưa, đồng nghĩa với nguy cơ gây ra cháy rừng trên diện rộng.
Mà vụ cháy ở rừng quốc gia Hoàng Liên vào đúng dịp Tết vừa qua chỉ là một điểm nóng.
Cũng theo Cục Kiểm lâm, trung bình mỗi ngày, cả nước đang xảy ra từ 2 đến vụ cháy rừng lớn nhỏ.
Nguyên nhân chính vẫn là do ý thức của con người, chiếm đến 60 đến 70% tổng số các vụ cháy trong vòng 5 năm trở lại đây. Hiện vụ nhóm 22 du khách đốt pháo hoa tầm cao giữa rừng ở Lai.
Châu vẫn đang gây xôn xao dư luận. Còn quý vị nghĩ sao về sự việc này? Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.